Ngày 1 tháng 4, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã ký ban hành quyết định của Hội đồng Quốc phòng và An ninh Quốc gia Ukraine NSDC áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với nhiều cá nhân và pháp nhân.
Sắc lệnh Tổng thống có liên quan số 191/2023 do Văn phòng Tổng thống Ukraine công bố đề cập đến việc áp dụng và sửa đổi các biện pháp kinh tế cá nhân và các biện pháp hạn chế khác.
Các biện pháp trừng phạt đã ảnh hưởng đến một số cá nhân và pháp nhân của Nga và Iran. Cụ thể, có tổng cộng 240 cá nhân bị trừng phạt, trong đó có Vyacheslav Bohusleev, cựu chủ tịch của Motor Sich, người từng bị buộc tội phản quốc ở Ukraine.
Ngoài ra, danh sách trừng phạt gồm 155 pháp nhân. Các biện pháp trừng phạt sẽ có hiệu lực trong thời gian 10 năm.
Bên cạnh đó, Văn phòng Tổng thống Ukraine cũng đã công bố sắc lệnh Tổng thống số 192/2023 ban hành quyết định của Hội đồng Quốc phòng và An ninh Quốc gia Ukraine áp dụng các.
Biện pháp trừng phạt đối với 33 công dân và 225 pháp nhân của Nga.